Vụ đâm người phụ nữ 37 nhát dao cướp tài sản xảy ra vào ngày 30 tháng 9 vừa qua. Như truyền hình Công an Nhân dân đã đưa tin vào sáng ngày 30 tháng 9, Công an tỉnh Trà Vinh nhận được tin báo một vụ án mạng nghiêm trọng xảy ra tại ấp Mỹ Thập, xã Mỹ Long Bắc, huyện Cầu Ngang, tỉnh Trà Vinh. Nạn nhân là bà Trần Thị Sở Vân, hiện đang sống cùng với người con 17 tuổi bị thiểu năng từ nhỏ.

cảm ơn các bạn đã theo dõi và ủng hộ cho kênh ghiền mì gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn
cảm ơn các bạn đã theo dõi và ủng hộ cho kênh ghiền mì gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn